Thưa quý vị, tiếp tục chương trình Hội nghị Trung ương 6 khóa 13.
Ngày hôm nay mùng 5 tháng 10, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận về hai đề án quan trọng.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Thảo luận về đề án tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10.
Về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động của hệ thống chính trị.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Thay mặt Bộ Chính trị điều hành thảo luận.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ.
Thảo luận về đề án tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 5 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với đồng chí Nguyễn Văn Phương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng các sở ngành và công an tỉnh Thừa Thiên Huế về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và công tác quản lý sử dụng đất an ninh, công tác rà soát.
Sắp xếp các cơ sở nhà đất của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong 9 tháng đầu năm 2022, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tập trung chỉ đạo.
Triển khai nhiều kế hoạch chuyên đề đấu tranh phòng chống tội phạm.
Điều tra khám phá nhanh các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Đạt 100%, cao hơn chỉ tiêu đề ra 10%.
Bảo đảm tốt tình hình trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Văn Phương đánh giá cao.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, phòng chống tội phạm.
Của công an tỉnh trong thời gian qua và cho biết tỉnh đã đầu tư xây dựng
Trụ sở công an xã thị trấn với tổng mức đầu tư 104 tỷ đồng.
Đầu tư 80 tỷ đồng từ ngân sách để mua sắm trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Về trụ sở làm việc của Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh thống nhất cấp đất.
Tại vị trí mới với diện tích 15,9 ha.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an và đoàn công tác, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Đánh giá cao những kết quả về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Mà công an tỉnh đạt được trong thời gian qua và chỉ đạo trong thời gian tới.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục chủ động nắm tình hình.
Tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Kịp thời phát hiện các vấn đề nổi lên trên địa bàn.
Quan tâm triển khai các biện pháp quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đẩy mạnh bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn Ủy ban nhân dân tỉnh và các ban ngành chức năng của địa phương.
Chung tay phối hợp với Bộ Công an sớm xây dựng, ổn định cơ sở vật chất, trụ sở làm việc cho Công an tỉnh Thừa Thiên Huế. Sáng cùng ngày, đoàn công tác của Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và.
Đã khảo sát thực tế và làm việc với chính quyền và công an hai huyện Phú Lộc và Nam Đông.
Thưa quý vị, để tiến tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Giúp người dân rút ngắn thời gian đi lại, chờ đợi.
Lực lượng công an của tỉnh Nghệ An đã và đang nỗ lực ngày đêm.
Để thực hiện đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ với tinh thần quyết tâm chính trị cao nhất.
Đặc biệt tại các xã, dù công tác này còn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng các cán bộ chiến sĩ vẫn đang tập trung.
Giải pháp tích cực triển khai đề án 06 và bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực.
Tại tỉnh Nghệ An, thành phố Vinh và huyện Diễn Châu là hai địa phương được Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo điểm thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Trong đó tại huyện Diễn Châu là thị trấn Diễn Châu và hai xã Diễn Thành, Diễn Thịnh. Quá trình thực hiện thì chúng tôi luôn kết hợp với.
Các cái tổ công tác chỉ đạo điểm của.
Công an tỉnh để là tổ chức tuyên truyền tại các cái xã điểm gồm có xã Diễn Thịnh, Diễn Thành và thị trấn Diễn Châu.
Nhận được cái mệnh lệnh và chúng tôi xác định được rõ vai trò trách nhiệm đặc biệt quan trọng của đề án.
Thì chúng tôi triển khai quyết liệt các biện pháp.
Huy động 270 người chia làm 27 tổ để xuống từng nhà, từng người dân để tuyên truyền vận động.
Để giúp người dân hiểu hơn.
Về dịch vụ công trực tuyến, đồng thời hướng dẫn cấp tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tổ đề án 06 các cấp đã thường xuyên lập các tổ công tác xuống từng nhà dân để tuyên truyền.
Để người dân được tiếp cận, thao tác trực tiếp trên hệ thống điện tử.
Qua đó có cái nhìn trực quan sinh động về các lợi ích, tiện ích mà dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Những thao tác này còn khá mới mẻ với bà con nhân dân.
Vì vậy, lực lượng công an xác định làm đến đâu, hướng dẫn đến đó.
Để người dân làm quen với việc thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử. Đã triển khai thành lập một tổ công tác cấp xã và 12 tổ công tác trên 12 xóm trên địa bàn, cùng với việc thành lập một cái tổ tuyên truyền với nòng cốt là đoàn viên thanh niên đã đến từng hộ gia đình để vận động người dân làm căn cước công dân, rà soát thông tin về dân cư và hỗ trợ người dân đăng ký tài khoản trên dịch vụ công quốc gia. Bên cạnh đó thì cũng đã phối hợp với lực lượng tư pháp, chính sách cùng đoàn của y tế là tiếp tục là.
Tiêu chí đúng đủ tạch trống của Bộ Công an. Trước đây khi đến các cơ quan nhà nước để thực hiện các thủ tục hành chính.
Chính phải cần phải chuẩn bị rất nhiều giấy tờ và tài liệu để đi lại rất nhiều lần, rất là chi là bất tiện.
Và sau khi được thực hiện các hướng dẫn về các tiện ích của tài khoản dịch vụ công và tài khoản định danh điện tử.
Bản thân tôi đã thấy cài đặt và bản thân tôi đã cài đặt và thấy rất rất thuận lợi.
Khi thực hiện các giao dịch.
Hành chính, tôi sẽ tích cực tuyên truyền với lại người thân và bạn bè.
Phối hợp với các cơ quan công an để cài đặt và thụ hưởng các tiện ích trên.
Ngoài thị trấn Diễn Châu thì hai xã Diễn Thịnh và Diễn Thành là các xã có lượng dân cư đông đúc.
Để có thể làm sạch 100% dữ liệu, cần sự nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng công an và các ngành liên quan.
Hiện nay thì một trong những cái nội dung đang còn tập trung cả hệ thống chính trị vào cuộc để tổ chức làm đó là.
Đi tận các cái hộ gia đình để là kê khai, khảo sát, cập nhật dữ liệu của công dân.
Với cái mục đích là tiến tới là làm sạch cái dữ liệu dân cư.
Hiện tại, tổ đề án 06 cấp huyện đã chỉ đạo cơ quan tư pháp và y tế cấp huyện.
Quyết liệt thực hiện làm sạch dữ liệu chuyên ngành nhằm phục vụ kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua đó tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình thực hiện các thủ tục hành chính cho người dân.
Với sự quyết tâm của toàn hệ thống chính trị, tổ đề án 06 các cấp phấn đấu từ nay đến ngày.
Mươi tháng 10, cấp căn cước công dân triệt để cho 100% công dân trên địa bàn.
Mỗi hộ gia đình tối thiểu một người có một tài khoản dịch vụ công.
Công dân trong độ tuổi được cấp tài khoản định danh điện tử.
Thưa quý vị, ngay vào đầu những năm 80 của thế kỷ 20.
Việt Nam gia nhập các công ước quốc tế quan trọng về quyền con người.
Trong bối cảnh đất nước vừa ra khỏi chiến tranh.
Gặp nhiều khó khăn trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, chính trị, xã hội và văn hóa.
Đến nay thì nước ta đã tham gia hầu hết các.
Công ước quốc tế cơ bản về quyền con người.
Bên cạnh đó thì Việt Nam cũng tham gia nhiều công ước quốc tế khác.
Liên quan đến việc bảo vệ quyền con người và luật nhân đạo quốc tế.
Tính đến năm 2021, Việt Nam đã phê chuẩn gia nhập 7 trên 9 công ước cơ bản.
Của Liên Hợp Quốc về quyền con người.
Phê chuẩn gia nhập 25 công ước của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Trong đó 7 trên 8 công ước cơ bản.
Các công ước quốc tế về quyền con người mà Việt Nam là thành viên.
Đều có.
Cam kết thực hiện và coi đó là trách nhiệm chính trị.
Pháp lý của nhà nước.
Việt Nam của chúng ta hiện nay là đã tham gia 7 trên 9 các công ước quốc tế.
Về quyền người.
Nếu mà so với các nước ở châu Âu thì chúng ta không kém.
Châu Âu thì có nhiều nước thì người ta cũng có thể tham gia vào 8 trên 9 công ước.
Còn nếu mà so với Mỹ thì Mỹ hiện nay chỉ có tham gia 3 trên 9 cái công ước quốc tế.
Về quyền con người thôi.
Trong thời gian qua thì Việt Nam chúng ta nỗ lực để thực hiện các cái điều ước.
Quốc tế về quyền người.
Được thể hiện rất rõ là chúng ta đã nội luật hóa các cái nguyên tắc.
Các cái chuẩn mực quốc tế về quyền người vào trong hệ thống hiến pháp.
Và pháp luật Việt Nam và tổ chức thực thi trong hệ thống thực thi trên thực tiễn.
Và chúng ta sẽ phấn đấu là đến năm 2025 là 100% các cơ sở giáo dục đào tạo.
Trong cả nước của chúng ta là sẽ tổ chức giáo dục về quyền con người.
Nội luật hóa, xây dựng cơ chế pháp luật quốc gia phù hợp với các quy định.
Của công ước và thực thi các biện pháp.
Lập pháp, hành pháp và tư pháp để bảo đảm quyền con người.
Cũng chính là một trong những minh chứng sinh động khẳng định sự nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc hoàn thiện pháp luật, thể chế về nhân quyền.
Tính từ thời điểm Việt Nam bắt đầu gia nhập các công ước quốc tế về quyền con người.
Đã có khoảng 13 văn bản luật và dưới luật được ra soát, ban hành và sửa đổi.
Trong đó, các quyền con người cơ bản được quy định một cách cụ thể và toàn diện hơn.
Có hàng loạt những nguyên tắc tiến bộ của luật pháp quốc tế.
Đã được thể hiện trong các đạo luật quốc gia.
Việt Nam tham gia các công ước về nhân quyền.
Thể hiện một nỗ lực của Việt Nam muốn thực hiện các tiêu chuẩn quốc tế.
Việt Nam trở thành nước có thu nhập trung bình.
Nên mong muốn khuôn khổ pháp luật và tư pháp đạt được ngang với sự phát triển về kinh tế.
UNDP rất hoan nghênh các bước của Việt Nam đã tham gia vào các cơ chế nhân quyền của thế giới.
Việt Nam đang có những bước tiến rất tốt và đúng hướng.
để trở thành thành viên hội đồng nhân quyền nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
việc lần thứ hai việt nam đã tham gia các bước của việt nam
Hai, Việt Nam ứng cử thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Đã thể hiện mong muốn của các bạn trong việc đóng góp vào các nỗ lực chung của thế giới.
Về bảo vệ quyền con người.
Với mong muốn đó, Việt Nam luôn đề cao việc bảo vệ, thúc đẩy.
Và tôn trọng các quyền con người theo các chuẩn mực quốc tế.
Nguyên tắc bình đẳng, không phân biệt đối xử là nền tảng xuyên suốt.
Của các văn bản pháp luật Việt Nam.
Tạo tiền đề cho việc bảo đảm và phát huy các quyền của người dân.
Trên từng lĩnh vực cụ thể. Thưa quý vị.

phần lớn là các bệnh liên quan đến đường hô hấp như viêm phổi viêm phế quản diễm virus adeno
bệnh nhân bệnh lý về đường hô hấp thì vẫn là bệnh lý phổ biến của trẻ em từ trước đến nay

Y tế mà còn cho cả những người nhà bệnh nhân khi phải ở bệnh viện nhiều ngày chăm sóc trẻ. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự. Tại khoa nhi, các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội mỗi ngày ghi nhận hàng chục, thậm chí hàng trăm bệnh nhi nhập viện liên quan đến đường hô hấp với các bệnh lý phổ biến như viêm tiểu phế quản cấp, viêm phế quản phổi.

Thì vẫn là bệnh lý phổ biến của trẻ em từ trước đến nay. Và đợt này thì là giao mùa nữa, nên là đang rất là nhiều dịch, dịch mà chủ yếu là dịch các bệnh lây qua đường hô hấp, thế nên là bệnh nhân nhi rất là đông và hầu như là bệnh viện nào cũng quá tải, một ngày tiếp nhận khoảng 40 đến 50 cháu đến khám. Thì tại cái này tăng thì thường tăng gấp đôi so với bình thường. Trước tình trạng quá tải như hiện nay, nhiều bậc phụ huynh mong muốn con được nằm viện điều trị.
Tuy nhiên, các bác sĩ cũng khuyến cáo nếu trường hợp không quá nghiêm trọng, phụ huynh nên cho trẻ điều trị tại nhà theo hướng dẫn của bác sĩ.
Khi trẻ có dấu hiệu bất thường mới cần nhập viện để có phương án điều trị tốt hơn.
Tình trạng quá tải tại các bệnh viện khiến cho nhiều bệnh nhi phải nằm ghép giường 2, giường 3.
Là thực tế đang xảy ra tại nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội khi số lượng bệnh nhi nhập viện liên tục gia tăng.
Do đó thì việc chủ động nắm được cơ chế triệu chứng bệnh sẽ giúp các bậc phụ huynh hạn chế tối đa nguy cơ mắc bệnh cho trẻ nhỏ.
Cũng như hạn chế tối đa được tình trạng quá tải tại các bệnh viện như hiện nay.
Thời tiết giao mùa là điều kiện thuận lợi cho các mầm bệnh đường hô hấp phát triển.
Đặc biệt ở trẻ nhỏ, bởi hệ miễn dịch của trẻ vốn còn non yếu, dễ bị xâm nhập và tấn công bởi các vi khuẩn, virus gây bệnh.
Các biểu hiện lâm sàng của viêm đường hô hấp cấp ở trẻ nhỏ rất đa dạng và ở nhiều mức độ khác nhau.
Thông thường, trẻ bắt đầu các triệu chứng ho, sốt, chảy mũi, nghẹt mũi.
Nếu không được xử lý kịp thời, rất có thể hôn mê, co giật hoặc thậm chí có thể gây tử vong ở trẻ.
Các cái bệnh nhiễm trùng đường hô hấp do virus thì thường gặp ở Việt Nam là cúm.
Ngoài ra thì virus hợp bào hô hấp, rồi thì adenovirus, rồi thì rhinovirus thì cũng vẫn là những cái tác nhân mà gây viêm đường hô hấp thường gặp ở trẻ em Việt Nam.
Cái virus này thì nó sẽ tấn công những trẻ nhỏ và những người già cũng như những người mà mắc cái bệnh nền.
Và khi nếu mà không được điều trị và cũng khám kịp thời thì sẽ nguy hiểm đến hô hấp, rồi đến hệ hô hấp và các cơ quan khác trong cơ thể.
Khi trẻ có triệu chứng bệnh viêm đường hô hấp.
Phụ huynh nên đưa trẻ đi khám bác sĩ để được đánh giá mức độ bệnh.
Không tự ý mua kháng sinh cho trẻ uống bởi có thể gây nguy hiểm.
Nếu dùng kháng sinh kéo dài nhiều đợt sẽ gây ra tác hại xấu tới trẻ, dị ứng, sốc phản vệ, ngộ độc hoặc thậm chí nặng hơn là kháng sinh gây khó khăn cho việc điều trị.
Những cái bệnh lý lây truyền qua đường hô hấp thì thứ nhất là mình nên hạn chế đến nơi đông người này, đeo khẩu trang này, thứ hai nữa là vệ sinh tay thường xuyên cho con, cho các bé.
Và tiêm phòng đúng lịch các bệnh đường hô hấp theo lịch hẹn của bên trung tâm tiêm chủng.
Và nên tăng cường dinh dưỡng để tăng sức đề kháng cho con, bổ sung cân bằng các cái chất dinh dưỡng, ăn ngủ đầy đủ.
Trước những biến chứng nguy hiểm liên quan đến bệnh lý về đường hô hấp, phụ huynh cũng không nên quá hoang mang, lo lắng.
Cần tỉnh táo để phát hiện kịp thời và phòng lây nhiễm cho trẻ nhỏ.
Phòng mắc các cái tình trạng viêm đường hô hấp do virus là cố gắng hạn chế các cái nguồn lây.
Ví dụ như cái nguồn lây đó có thể từ người lớn ở trong gia đình, khi mà đi ra ngoài về hoàn toàn có thể mang mầm bệnh về.
Thì những người lớn cũng nên vệ sinh mũi họng mà trước khi tiếp xúc với các em bé.
Rồi thì ở các lớp học cũng vậy, khi mà có các em bé không may mắc cúm hoặc là các cái nhiễm trùng đường hô hấp mà có thể lây lan.
Thì nên thông báo cho nhà trường, cho lớp học để có những biện pháp phòng bệnh phù hợp, tránh làm cho bệnh lây lan.
Theo các bác sĩ.
Phụ huynh nên thường xuyên vệ sinh mũi họng cho trẻ, bởi đây là nơi vi khuẩn, virus xâm nhập đầu tiên.
Trẻ cũng cần được tăng cường miễn dịch bằng cách sinh hoạt khoa học như ăn uống đầy đủ, ngủ sớm, cách ly với trẻ có triệu chứng mắc bệnh truyền nhiễm.
Nên cho trẻ đi tiêm vaccine đúng lịch và đầy đủ để hạn chế tối đa nguy cơ mắc và nhiễm các bệnh lý liên quan đến đường hô hấp.